hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Là đối tượng Nguyễn Văn Công Minh, sinh năm 1972, hộ khẩu thường trú tại ấp 2, xã Phú Ninh, huyện Tam Nông, tỉnh Đồng Tháp.
Đối tượng này cao 1m70 và có nốt ruồi cách 2 cm dưới sau đầu mắt phải.
Và đối tượng Nguyễn Đức Linh sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú tại ấp Phú Đức B, xã Phú Thạnh, huyện Phú Tân, tỉnh An Giang.
Phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp cũng về tội đánh bạc.
Đối tượng này có nốt ruồi ngang đuôi lông mày trái.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 692345860 hoặc 692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động.
Bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.